Tối ngày 15 tháng 11, tại trường Đại học Sư phạm Quốc gia Moscow, Liên bang Nga đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm Ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, đơn vị trưởng lưu học sinh Việt Nam tại trường Đại học Sư phạm Quốc gia Moscow Trần Thị Ngọc Sương.
Bày tỏ lòng biết ơn chân thành đến lãnh đạo trường và chúc cho tất cả các thầy cô giáo sức khỏe để chắp cánh ước mơ cho các thế hệ sinh viên học tập dưới mái trường sư phạm này.
Đại diện Đại sứ quán Việt Nam tại Liên bang Nga, Bí thư thứ nhất phòng công tác lưu học sinh Lý Tiến Hùng chân thành nói lời cảm ơn các thầy cô giáo nước bạn đã ngày đêm dạy dỗ các thế hệ sinh viên Việt Nam thành tài, để mai này các em trở về tiếp tục sự nghiệp trồng người tại Tổ quốc mình.